Công an thành phố Đà Lạt đã điều tra xác minh và làm việc với trên 30 người bị hại trực tiếp vay tiền của nhóm đối tượng này.
Thu lợi bất chính lên đến hàng trăm triệu đồng.
Số nạn nhân còn lại trên 100 người, với tổng số tiền mà các đối tượng thu lợi bất chính lên đến hàng tỷ đồng. Sau đây là nhịp sống 24/7 với những tin tức văn hóa xã hội đáng chú ý. Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội. Thưa quý vị và các bạn, trong mục Đất Phương Nam của bản tin nhịp sống 24/7 hôm nay sẽ giới thiệu môn võ nhạc Vovinam.
sau đây là nghiệp sống hai mươi bốn trên bảy với những tin tức văn hóa xã hội đáng chú ý
Tại hội thảo, Thứ trưởng Bộ Xây dựng Bùi Phạm Khánh nhấn mạnh.
Ngoài việc liên tục tổ chức các buổi trao đổi giữa các nhà khoa học và doanh nghiệp trong lĩnh vực cấp thoát nước.
Thì việc đẩy mạnh chuyển giao công nghệ, tăng cường hợp tác quốc tế trong lĩnh vực cấp thoát nước.
Cũng như gắn mục tiêu phát triển bền vững, không đánh đổi môi trường với lợi ích kinh tế trong ngành xây dựng.
Là một trong những ưu tiên của nhà nước.
Hội thảo năm nay thu hút hơn hàng ngàn công nghệ lọc nước, thiết bị và phương án xử lý hiệu quả của ngành cấp thoát nước.
Xử lý nước thải đến từ nhiều quốc gia như Anh, Pháp, Bỉ, Nhật Bản, Hà Lan.
Song hành với phát triển công nghiệp sản xuất, suy thoái môi trường và cạn kiệt tài nguyên thiên nhiên là điều không thể tránh khỏi.
Vì vậy, việc phát triển mô hình khu công nghiệp sinh thái gắn chặt giữa lợi ích kinh tế và bảo vệ môi trường.
Được xem như hướng đi mới tại Việt Nam.
Nhằm khắc phục những hạn chế của khu công nghiệp, khu chế xuất truyền thống.
Năm 2014, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt dự án triển khai sáng kiến khu công nghiệp sinh thái.
Hướng tới mô hình khu công nghiệp bền vững tại Việt Nam.
Theo đó, ba khu công nghiệp của Ninh Bình, Đà Nẵng và Cần Thơ là đối tượng thí điểm mô hình khu công nghiệp sinh thái.
Tại đây, dưới sự hỗ trợ của các chuyên gia, các công ty sẽ phối hợp với nhau và phối hợp với cộng đồng địa phương.
Nhằm giảm tác động không tích cực tới môi trường và giảm chi phí sản xuất.
Sản xuất sạch hơn này thì thứ nhất thì tạo điều kiện môi trường sạch sẽ.
Hai là giảm bớt chi phí đầu vào, thì đồng thời thì giảm giá thành sản phẩm để tăng khả năng cạnh tranh sản phẩm trên thị trường.
Hiện tại ở Việt Nam đang tồn tại hai trạng thái khu công nghiệp.
Là khu công nghiệp liên doanh với nước ngoài và khu công nghiệp của chính phủ.
Các khu công nghiệp liên doanh về cơ bản.
Đã tiến sát với các tiêu chuẩn của khu công nghiệp sinh thái quốc tế.
Khu công nghiệp của chính phủ cũng ghi nhận những nỗ lực cải thiện nhưng vẫn còn khoảng cách khá lớn.
Nếu các khu công nghiệp của chính phủ phát triển theo hướng khu công nghiệp sinh thái.
Sẽ thu hút được nhiều sự đầu tư nước ngoài, tạo điều kiện cho Việt Nam phát triển nền công nghiệp.
Là một địa phương có nền kinh tế năng động với số lượng khu công nghiệp, khu chế xuất đứng đầu cả nước.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh hiện vẫn chưa bắt kịp xu hướng phát triển công nghiệp xanh của thế giới.
Chính vì vậy, ngành công nghiệp thành phố cần có những điều chỉnh đổi mới nếu không muốn mất đi vai trò đầu tàu.
Và thu hút vốn đầu tư từ các quốc gia vốn coi trọng vấn đề môi trường. Hiện nay về thành phố thì chúng tôi chuẩn bị hai cái khu công nghiệp là khu công nghiệp Lê Minh Xuân và khu công nghiệp Phước. Là với vai trò quản lý nhà nước thì chúng tôi sẽ tập trung thu hút đầu tư đối với lại các cái doanh nghiệp có quy trình công nghệ cao, xử lý ô nhiễm tốt hơn. Đang đề xuất chính sách với Ủy ban thành phố có những cái giảm thiểu chính sách đối với là các công ty hạ tầng để họ có điều kiện đầu tư.
Phát triển khu công nghiệp sinh thái có thể cải thiện hoạt động kinh tế.
Đồng thời giảm thiểu các tác động tới môi trường bởi nâng cao hiệu quả sử dụng nguồn tài nguyên.
Và giảm thiểu bỏ chất thải.
Việc nhân rộng mô hình này tại Việt Nam sẽ không thể ngày một ngày hai mà còn cần đầu tư không chỉ công nghệ.
Mà còn cả hệ thống chính sách hợp lý để thu hút nhà đầu tư.
Việt võ đạo Vovinam, môn võ truyền thống của dân tộc đang được giáo viên và học sinh.
Nhiều trường quan tâm và đưa vào ứng dụng trong các bài tập thể dục.
Hiện tại thì ở thành phố Hồ Chí Minh, trường tiểu học Nguyễn Thị Minh Khai, quận Gò Vấp được xem là điểm trường khá thành công.
Với việc áp dụng môn võ nhạc Vovinam trong giờ tập thể dục.

với việc áp dụng môn võ nhạc qua việt nam trong giờ tập thể dục

với việc áp dụng môn võ nhạc qua việt nam trong giờ tập thể dục